Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, giá trung cư của Hà Nội liên tục tăng mạnh.
Khiến cho nhiều chuyên gia e ngại nguy cơ bong bóng bất động sản sẽ xảy ra.
Căn hộ trung cư tại Hà Nội liên tục lập mặt bằng giá mới trong nhiều năm gần đây.
Tính đến quý 1 năm 2024, giá trung bình đạt 59 triệu đồng một mét vuông, tăng 21 quý liên tiếp.
Dẫn chứng việc nhiều dự án tại Hà Nội ghi nhận đà tăng mạnh, có dự án tăng hơn 30%.
Với giá lên đến hơn 100 triệu đồng một mét vuông.
Một số chuyên gia cho rằng đây là vấn đề cần phải cảnh báo.
Nếu không thì phân khúc trung cư sớm muộn cũng không thể kiểm soát.
Các chuyên gia cũng nhấn mạnh, bong bóng trung cư sẽ hình thành khi giá tăng quá mức so với giá trị thực của nó.
Hiện tượng này bắt nguồn từ sự gia tăng đột biến về nhu cầu mua nhà đất trong khi nguồn cung còn hạn chế.
Khi nhận thấy cơ hội, các nhà đầu tư ồ ạt đổ tiền vào thị trường nhằm kiếm lời, thúc đẩy nhu cầu càng tăng cao.
Bong bóng chỉ dừng lại khi bị vỡ.
Đó chính là lúc nhu cầu suy giảm hoặc chững lại và khiến giá của loại tài sản này lao dốc thê thảm, thị trường nhanh chóng sụp đổ.
Mới đây, Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Đặc biệt các trung cư có dấu hiệu tăng giá bất thường.
Qua đó có biện pháp chấn chỉnh xử lý các hành vi thổi giá, làm giá, đầu cơ, các hành vi vi phạm pháp luật kinh doanh bất động sản nếu có.
Bộ Xây dựng đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tập trung chỉ đạo có hiệu quả nội dung nêu trên và có báo cáo gửi về Bộ Xây dựng trước ngày 20 tháng 4.
Cũng theo Bộ Xây dựng, thị trường bất động sản đã có dấu hiệu chuyển biến khởi sắc.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, báo chí phản ánh tại một số khu vực dự án, khu chung cư có căn hộ, nhà ở với mức giá cao bất thường, có hiện tượng thổi giá, làm giá đầu.